Khác với những mùa muối đắng như những năm trước, khi diêm dân phải gánh chịu điệp khúc được mùa mất giá.
Vào thời điểm này, những cánh đồng muối ở ấp Liêu Hoa Thanh ở xã Tân Thuận, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Đang nhộn nhịp vì muối năm nay được mùa được giá.
Làng muối hiện còn 74 hộ theo nghề với hơn 180 hectare, mỗi năm năng suất hơn 70 tấn trên một hectare.
Mấy năm trước, năng suất muối cao nhưng rớt giá nên diêm dân nơi đây rất nản.
Mùa muối năm nay bắt đầu từ tháng 11 âm lịch, thời tiết thuận lợi nên diêm dân nơi đây được mùa muối.
Nắng tốt nên 1 hectare thu gần 4.000 dạ muối, giá lại cao từ 50 đến 60 nghìn đồng trên một dạ, tăng gần gấp 2 lần năm trước.
Hiện nay, Diêm dân đang hướng đến sản xuất muối theo kinh tế hợp tác.
Trước mắt đã có hộ áp dụng mô hình làm muối trải bạt, mô hình này đang được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Cà Mau hỗ trợ.
Tính ưu việt của mô hình này là muối trắng và năng suất cao hơn 10% so.